Một trong những nội dung được các đại biểu Quốc hội thảo luận chiều nay tại cuộc họp tổ đó là báo cáo về tình hình kinh tế xã hội.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, báo cáo này đã cho thấy bức tranh sáng của nền kinh tế trong năm hai nghìn.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vấn đề cần được chính phủ làm rõ để đưa ra những giải pháp hiệu quả trong thời gian tới.
Cái bức tranh đưa ra là chỉ thấy rõ về mặt số lượng thôi, còn về chất lượng chúng ta phải rõ những cái động lực chủ yếu để chúng ta có cái sự tập trung nguồn lực.
Kể cả nhân lực, rồi cơ chế chính sách, rồi tài chính cho nó phát triển và nó là sẽ trụ cột cho.
Quá trình mà phát triển, nâng cao cái chất lượng tăng trưởng cũng như là cái khả năng cạnh tranh của nền kinh tế chúng ta.
Tới đây nhất là vấn đề giải ngân mà những cái khúc mắc mà nêu trong cái báo cáo, trong đó có vấn đề giải ngân đầu tư công.
Rất chậm nếu mà chúng ta không giải quyết được cái vấn đề này, tháo thông thoáng tạo được cái nguồn lực bên trong của chúng ta.
Thì cái kinh tế thế giới khi tới đây nó xuống mà chúng ta không có cái nội lực bên trong chúng ta giúp đỡ.